Mục tiêu của khởi nghiệp không chỉ là một con đường kiếm tiền tạo dựng sự nghiệp.
Mà còn là một triết lý sống, khẳng định mình, thử thách bản thân, kiểm tra giới hạn tiềm tàng của chúng ta.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại lễ khai mạc Ngày hội đổi mới sáng tạo quốc gia 2020.
Và Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp 2020 diễn ra vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, trong thực tế, những công việc liên quan đến hoạt động khởi nghiệp.
lập nghiệp của tuổi trẻ đã được triển khai từ rất sớm thông qua hàng loạt các phong trào thanh niên khởi nghiệp, sáng tạo trẻ.
Qua đó đã khơi dậy sức mạnh của thanh niên tham gia những lĩnh vực đời sống xã hội, tạo ra nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo từ thực tiễn.
Thủ tướng nhận định hoạt động khởi nghiệp của thanh niên có nhiều khởi sắc.
Nhưng cũng gặp nhiều khó khăn mà các cấp ngành và chính phủ cần phải nhìn thấy.
Nhiều ý tưởng, kết quả từ các cuộc thi khởi nghiệp chưa được quan tâm, triển khai trong thực tiễn.
Một số ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp còn mang tính phong trào, chạy theo số lượng mà chưa chú trọng thích đáng đến chất lượng.
Thiếu sự gắn kết giữa ý tưởng với doanh nghiệp.
Đặc biệt, chúng ta chưa có được hệ sinh thái khởi nghiệp tương đối hoàn chỉnh để thúc đẩy nuôi dưỡng khởi nghiệp, lập nghiệp.
Về kỹ năng quản trị, điều hành, thiếu nguồn động viên, hỗ trợ kịp thời mỗi khi có thất bại, có gian nan.
Thủ tướng nêu rõ những khó khăn khởi nghiệp còn chậm được tháo gỡ, nhất là về vốn và tính pháp lý, đăng ký quyền sở hữu trí tuệ.
Chính phủ cam kết sẽ bảo vệ tối đa quyền sở hữu trí tuệ, ưu tiên đầu tư cho hạ tầng công nghệ, nhất là thông tin viễn thông.
Tạo nền tảng cần thiết khuyến khích các ngành kinh tế tham gia vào quá trình chuyển đổi số.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, chính quyền địa phương xem xét hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp và lập nghiệp là ưu tiên hàng đầu trong chương trình nghị sự của mình.
Xem xét từng kiến nghị và đề xuất các phương án xử lý phù hợp. Thường xuyên đối thoại, chủ động thiết lập các kênh chia sẻ thông tin.
Cung cấp các định hướng cho doanh nghiệp khởi nghiệp tiếp cận, xây dựng quỹ hỗ trợ tài chính cho khởi nghiệp.